Tính đến 19 giờ ngày 24 tháng 4 theo giờ Việt Nam, tổng số ca tử vong tại Mỹ do COVID-19 đã lên đến 50.243 ca.
Theo thống kê trong tháng này, trung bình mỗi ngày Mỹ có khoảng 2.000 ca tử vong.
Số ca bệnh thực tế có thể còn cao hơn với việc các quan chức y tế địa phương cảnh báo do tình trạng thiếu nhân lực.
Khoảng 40% số ca tử vong ở New York, tiếp đến là các bang New Jersey, Michigan và Massachusetts.